Ban quản lý Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh vừa có thông báo về việc tổ chức lễ viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Lễ tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ sau thời gian tạm ngừng để làm công tác bảo dưỡng, tu bổ định kỳ năm 2000.
Với các cơ quan, tổ chức, đoàn thể nhân dân và người nước ngoài.
Theo đó, Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh, Đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ đã hoàn thành công tác bảo dưỡng tu bổ định kỳ năm 2000.
Lễ viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh, lễ tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ sẽ được tiếp tục tổ chức từ ngày hôm nay ngày 15 tháng 8 năm 2000.
Quá trình tổ chức lễ viếng, lễ tưởng niệm sẽ được Ban Quản lý Lăng thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.